Thành viên cốt cán thành lập Hội Anh em Dân Chủ, Trần Đức Thạch đã tiến hành nhiều hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Thông qua trang Facebook cá nhân, Trần Đức Thạch soạn thảo, đăng tải nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc các sự kiện kinh tế, chính trị, xã hội, bôi nhọ, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Những tài liệu này được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An thu thập và trưng cầu giám định.
Kết luận giám định cho thấy các tài liệu có nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam như.
Chứa nội dung xuyên tạc, chống đối, phỉ báng chính quyền, nhân dân, thông tin bịa đặt gây hoang mang, bức xúc trong nhân dân, các nội dung thông tin gây chiến tranh tâm lý.
Bên cạnh đó, Trần Đức Thạch còn quan hệ với các cá nhân tổ chức trong và ngoài nước để nhận hỗ trợ về tài chính.
Căn cứ quy định của pháp luật, hội đồng xét xử phiên sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Đức Thạch 12 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đồng thời phạt quản chế 3 năm kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Đức Thạch có đơn kháng cáo với bản án phiên sơ thẩm.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi bị cáo, xem xét đánh giá những tài liệu, chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Quá trình tranh tụng tại phiên phúc thẩm đã làm rõ các tài liệu chứng cứ trong vụ án này được thu thập một cách khách quan, toàn diện, đúng trình tự quy định của Bộ luật tố tụng hình sự.
Hội đồng xét xử thấy rằng hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, diễn ra trong thời gian dài nhằm mục đích chống đối chính quyền, lật đổ chính quyền.
Cùng với các đối tượng khác để liên kết với các tổ chức phản động trong và ngoài nước, tìm sự hậu thuẫn, tài trợ về tài chính, tuyên truyền chống nhà nước.
Với mục đích khi lực lượng đủ mạnh, chờ thời điểm phù hợp sẽ công khai hoạt động, đối đầu với chính quyền, thay đổi thể chế chính trị tại Việt Nam.
Để xây dựng chế độ đa nguyên đa đảng, tam quyền phân lập, tiến hành lật đổ chính quyền nhân dân, đi ngược lợi ích của nhân dân.
Do đó, hội đồng xét xử phúc thẩm đánh giá việc cơ quan điều tra ở cấp sơ thẩm truy tố đưa ra xét xử bị cáo là cần thiết.
Tòa án cấp sơ thẩm đã xem xét toàn diện khách quan các tình tiết trong vụ án, xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của bị cáo.
Và xét xử bị cáo mức án trên là phù hợp, tương xứng với hành vi, mức độ vi phạm của bị cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo cũng không đưa ra được tình tiết giảm nhẹ đặc biệt nào mới.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo, giữ nguyên bản án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Trần Đức Thạch.
Vì nghiện chơi game, một đối tượng đã gây án nghiêm trọng và vụ việc xảy ra tại An Giang.
Liên quan tới vụ án này, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Bùi Trọng Nghĩa sinh năm 2005, trú tại khóm Châu Long 8, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa khai nhận trước đó đã lấy của gia đình hai chiếc xe máy đem cầm cố lấy tiền chơi game.
Do cần tiền chuộc lại xe, Nghĩa đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Mục tiêu của Nghĩa là Thái Quang Minh sinh năm 1993, cùng chú tại khóm Châu Long 8, phường Châu Phú B, là một người quen của Nghĩa.
Vào tối ngày 23 tháng 3, trên đường đi về cùng nhau tới khu vực vắng vẻ, Nghĩa đã ép Minh dừng xe rồi kề dao yêu cầu đưa sợi dây chuyền vàng trắng.
Minh chống cự và chi hô liền bị Nghĩa dùng dao đâm nhiều nhát vào cổ và ngực.
Khi thấy nạn nhân đã chết, Nghĩa dùng xe máy của nạn nhân chở thi thể và cây dao gây án đi giấu.
Sau đó đối tượng lấy 500.000 đồng, sợi dây chuyền và xe mô tô của nạn nhân.
Trên đường tẩu thoát, khi đến khu vực tổ 11 ấp Mỹ An, xã Vĩnh Châu, sợ bị phát hiện, Nghĩa đã đẩy chiếc xe máy của Minh xuống kênh.
Sau đó Nghĩa đem sợi dây chuyền cướp được của Minh bán được gần 35 triệu đồng lấy tiền chơi game.
Đến khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 3, công an thành phố Châu Đốc đã bắt giữ được Nghĩa và thu hồi tăng vật cùng cây dao gây án.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra.
Còn tại Lâm Đồng, Phạm Quốc Duy, 21 tuổi, trú tại huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 14 năm tù giam.
Duy là hung thủ trong vụ án đã đâm đồng nghiệp dã man với 22 nhát dao, nguyên nhân chỉ vì bức xúc trong công việc.
Duy là nhân viên hợp đồng của cửa hàng Bách Hóa Xanh tại thôn Ninh Hòa, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Vào đêm ngày 10 tháng 10 năm 2020, thấy chị Phan Thị Quyên là trợ lý của cửa hàng.
Đăng trên nhóm kín của nhân viên phàn nàn về việc Duy đã làm vệ sinh không sạch, yêu cầu phải viết kiểm điểm.
Bức xúc vì chuyện này, Duy hẹn gặp chị Quyên để nói chuyện.
Trước khi gặp chị Quyên, Duy đã tìm mua một dao Thái Lan với mục đích nếu chị Quyên không giải thích rõ ràng, Duy sẽ giết chị Quyên rồi tự sát.
Vào trưa ngày 11 tháng 10 năm 2020, tại nhà kho của cửa hàng, Duy đã dùng dao đâm 22 nhát vào vùng cằm, ngực, cổ, bụng, tay chân.
Trong đó có vết thương xuyên thủng dạ dày nhưng chị Quyên đã may mắn thoát chết.
Tại tòa, Duy thành khẩn khai báo, bị hại yêu cầu Duy phải bồi thường trên 200 triệu đồng, chi phí điều trị vết thương, tiền tổn thất tinh thần.
Nhận định Duy phạm tội liều lĩnh, cố tình tước đoạt mạng sống của nạn nhân.
Việc nạn nhân không tử vong là do may mắn.
Do vậy, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Duy 14 năm tù giam về tội giết người và buộc Duy phải bồi thường số tiền cho bị hại theo đúng yêu cầu.
Các hoạt động trái pháp luật này còn khiến cho không ít gia đình rơi vào cảnh hoang mang lo sợ, thậm chí là tán gia bại sản.
Đáng chú ý không chỉ những người chót tham gia vay nợ bị khủng bố mà ngay cả những người không có bất cứ giao dịch gì với các tổ chức cho vay đó, thế nhưng vẫn bị các đối tượng này xúc phạm nhân phẩm một cách nghiêm trọng.
Trưa ngày 24 tháng 2 năm 2021, chị Giang nhận một cuộc gọi từ số lạ vào máy, hỏi có phải tên Nguyễn Thị Thu Giang không?
Sau khi xác nhận đúng danh tính của mình, từ đó chị Giang liên tục bị nhiều người lạ gọi tới đòi tiền đã vay trước đó.
Quá bất ngờ trước số tiền bị đòi sau mỗi cuộc gọi lại tăng thêm 50% mà các đối tượng này yêu cầu.
Vì không hề vay ai nên chị Giang thẳng thắn trả lời không trả số tiền vô lý đó.
Nguyên một ngày 24 tháng 2 là tôi nhận.
Trên dưới là 20 cuộc gọi điện thoại và cái số tiền nợ là nó theo cấp số nhân.
Ví dụ như cuộc gọi này là 2 triệu, cuộc gọi sau sẽ là 3 triệu, 4 triệu và cái cuộc cao nhất đỉnh điểm là 7 triệu.
Biết không lừa lấy được tiền, các đối tượng này đã dùng hacker lấy danh bạ điện thoại, tài khoản Facebook của chị Giang.
Sau khi lấy được thông tin cá nhân của chị Giang, các đối tượng đã tấn công đến người thân trong gia đình, bạn bè để ép trả tiền thay.
Đáng nói hơn, các đối tượng này còn.
Chế ảnh trên Facebook để lăng mạ, xúc phạm nhân phẩm chị đăng lên mạng xã hội.
Cắt ghép hình ảnh và gửi lên, bắt đầu gửi lên Facebook cho tất cả bạn bè, xong rồi gọi điện thoại về cho người nhà như là mẹ nè, em trai, bác hai, nói chung là trong danh bạ như thế nào, lưu như thế nào là họ sẽ gọi như thế đó. Dù chị Giang có dây nóng các đối tượng này.
Hay không thì chị Thiên Kim cũng không có liên quan. Thế nhưng.
Chị Thiên Kim cũng đã trở thành nạn nhân của những tổ chức này.
Là đồng nghiệp tại nơi làm việc và có nhiều hình ảnh chụp chung với chị Giang trên Facebook.
Chị Thiên Kim đã bị các đối tượng ghép ảnh con mình vào bản cáo phó.
Bên kia họ gửi cho tôi những cái hình ảnh thì khi mà tôi xem thì thấy có hình con của tôi nữa.
Họ trù là con tôi là hả chết rồi. Trong cuộc gọi họ cũng có nói, cũng có trù ẻo con tôi, rồi trù ẻo gia đình của tôi.
Thì lúc đó.
Thật sự rất là sợ.
Các đối tượng tiếp tục dùng hình ảnh chế để vu khống, hạ uy tín công ty.
Một mặt bị khủng bố, một mặt để công ty không bị ảnh hưởng uy tín và không để đồng nghiệp bị ảnh hưởng.
Chị Giang đã phải xin nghỉ việc.
Theo luật sư Nguyễn Văn Hậu, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các tổ chức cá nhân này đã có hành vi quấy rối, sử dụng hình ảnh trái phép, lăng mạ, vu khống, bôi nhọ nhân phẩm người khác.
Cái mục đích như là phát tán video để nhằm.
Vu khống người khác thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về cái tội vu khống theo điều 156 của Bộ luật Hình sự hiện hành.
Và có thể phạt tiền cho đến 50 triệu đồng và phạt tù từ 1 năm cho đến 5 năm.
Đối với những người này sẽ phạt tù từ 3 năm cho đến hoặc là phạt tù từ 6 tháng cho đến 7 năm tùy theo cái tính chất mức độ vi phạm.
Và cái người phạm tội đã còn bị phạt tiền thêm, đó là từ 20 triệu đồng cho đến.
200 triệu đồng. Anh câu kết giữa nhiều người để thực hiện cái hành vi tội phạm này.
Thì theo quy định của điều 52 của Bộ luật Hình sự đó thì đây là những cái tình tiết tăng nặng.
Trước vụ việc trên, chị Nguyễn Thị Thu Giang đã gửi đơn tố cáo các đối tượng tới cơ quan công an các cấp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã được các cơ quan này tiếp nhận hồ sơ.
Vào khoảng 23 giờ đêm ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ lật xe.
Chở công nhân khiến cho 5 người bị thương.
Theo đó, vào thời điểm trên, xe ô tô khách 52 chỗ ngồi mang biển số 72B02323 do Nguyễn Văn Huy sinh năm 1966 điều khiển.
chở công nhân từ Dung Quất về Quảng Ngãi.
Khi đến km số 1054 430 quốc lộ 1 đoạn qua phường Trương Quang Trọng thì đã bị mất lái, đâm vào giải phân cách và lật xe.
Hậu quả 5 công nhân bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.